Thực hiện kế hoạch công tác định kỳ ngày 30 tháng 11 tại trụ sở Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước về tình hình thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 10, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước.
Và kiểm tra thực tế tại 7 đơn vị trực thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Các nội dung của đoàn kiểm tra là làm việc tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ cán bộ, đảng viên gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, tác phong Hồ Chí Minh tại Ban Cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng đoàn kiểm tra nhấn mạnh.
Việc kiểm tra lần này là công tác thường xuyên, định kỳ theo kế hoạch của Ban Bí thư.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra và Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện đúng nội dung.
Yêu cầu của Ban Bí thư và thực hiện đúng các quy trình.
Đoàn kiểm tra cũng đánh giá cao tính nghiêm túc của Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước trong việc lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức triển khai, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với thực hiện chỉ thị số 05 CT TVK của Bộ Chính trị.
Từ đó góp phần quan trọng giúp Ngân hàng Nhà nước thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của ngành.